Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự và đồng thời ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Lào Cai đã triển khai nhiều biện pháp quản lý, xử lý người nước ngoài lưu trú, tạm trú.
Bất hợp pháp trên địa bàn, kiên quyết đấu tranh và ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Tỉnh Lào Cai có hơn 180 km đường biên giới giáp tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Lợi dụng các đường mòn lối mở, nhiều đối tượng nước ngoài đã tìm cách móc nối với các đối tượng trong nước.
Tìm cách vượt biên, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp lây lan dịch bệnh.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, kiểm tra từng hộ, Công an tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác quản lý tạm trú.
Tạm vắng, tiến hành ra soát các cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn.
Từ tháng 3 đến nay, đơn vị đã điều tra thụ lý 5 vụ án với 11 bị can vi phạm quy định về xuất nhập cảnh.
Tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh và môi giới xuất nhập cảnh trái phép.
Đối tượng ở các địa bàn trong nội địa móc nối các đối tượng ở địa bàn Lào Cai và các đối tượng Trung Quốc.
Để tổ chức người nhập cảnh trái phép. Đồng thời phối hợp các lực lượng chức năng biên phòng, quân sự.
Để tổ chức tăng cường kiểm soát ở các khu vực biên giới.
Rồi tổ chức rà soát các đơn vị, cơ quan, doanh nghiệp đã tổ chức đưa đón sử dụng các lao động người nước ngoài trên địa bàn.
Cùng với đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch, thì công tác quản lý người nước ngoài lưu trú.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp nhập cảnh trái phép vào Việt Nam cũng được công an tỉnh Lào Cai siết chặt.
Từ đó làm cơ sở để xây dựng các phương án phòng chống dịch COVID-19 có nguy cơ bùng phát, lây lan tại địa bàn.